Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao Đông Á trực tuyến.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước ASEAN, các nước tham gia cấp cao Đông Á.
Như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Ấn Độ, Nga và Hoa Kỳ.
Cùng Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi.
Sau 15 năm, Hội nghị cấp cao Đông Á là diễn đàn chiến lược hàng đầu khu vực.
Là nơi các nhà lãnh đạo trao đổi về các vấn đề quan trọng.
Ảnh hưởng đến hòa bình, an ninh và thịnh vượng của khu vực.
Trao đổi về tình hình khu vực và quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tái khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông.
Đề cập trong các tuyên bố của Hội nghị cấp cao ASEAN 36 vào tháng 6 năm 2020.
Và Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN 53 vào tháng 9 năm 2020.
Thủ tướng nhấn mạnh mọi hành vi trên biển của các quốc gia cần phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và UNCLOS 1982, khuôn khổ xác định các quyền lợi và lợi ích hợp pháp trên biển của các bên.
Các nước đều phát biểu đánh giá cao Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020.
Và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15 đã thành công trong việc điều phối các nỗ lực chung.
Vừa tăng cường hợp tác vì hòa bình, an ninh, vừa ứng phó hiệu quả với đại dịch COVID-19.
Các nước cũng đánh giá cao các sáng kiến của ASEAN về tăng cường hợp tác ứng phó dịch covid mười chín.
Nhất là quỹ ứng phó COVID-19 và kho dự phòng vật tư y tế khu vực.
Một số đối tác đề cập đến những hỗ trợ cụ thể của mình cho ASEAN trong kiểm soát dịch bệnh, khôi phục tổng thể.
Kết thúc hội nghị, lãnh đạo các nước thông qua các văn kiện gồm tuyên bố Hà Nội kỷ niệm 15 năm thành lập Hội nghị cấp cao Đông Á.
Tuyên bố của các lãnh đạo hội nghị cấp cao Đông Á về hợp tác biển bền vững.
Tuyên bố của các lãnh đạo hội nghị cấp cao Đông Á về hợp tác thúc đẩy tăng trưởng kinh tế khu vực ổn định.
Tuyên bố của các lãnh đạo hội nghị cấp cao Đông Á về tăng cường năng lực chung của khu vực.
Ngăn ngừa và ứng phó dịch bệnh và tuyên bố của lãnh đạo hội nghị cấp cao Đông Á về phụ nữ, hòa bình và an ninh.